Ngay sau khi cơn bão số 4 đổ bộ gây ảnh hưởng đến lưới điện trên địa bàn một số tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và Phú Thọ.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã kiểm tra và đôn đốc các công ty điện lực và đơn vị trực thuộc.
Huy động toàn bộ nhân lực, vật lực khẩn trương khắc phục các sự cố.
Tính đến 15 h ngày 30 tháng 8, sau khi bão số 4 đổ bộ làm cây cối gãy, đổ vào hệ thống đường dây điện.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Phú Thọ khiến nhiều cột điện bị gãy đổ, lưới điện trung và hạ áp cũng bị sự cố.
Ảnh hưởng đến hơn 546.000 khách hàng dùng điện với tổng thiệt hại ước tính hơn 1,9 tỷ đồng.
Hiện các công ty điện lực đang khẩn trương triển khai các phương án khắc phục để sớm cấp điện trở lại.
Công ty Điện lực Nghệ An đã huy động toàn bộ nhân lực, vật lực để triển khai khắc phục sự cố.
Trong buổi sáng hôm nay thì chúng tôi đặt mục tiêu là khắc phục xong sự cố để đảm bảo cấp điện cho nhân dân.
Hướng đến cái việc cấp điện ổn định trong cái dịp mùng 2 tháng 9.
Bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới do ảnh hưởng hoàn lưu bão.
Các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa to đến rất to đến ngày mùng 2 tháng 9.
Tổng công ty đề nghị các công ty điện lực cần tiếp tục theo dõi diễn biến mưa lũ.
Sẵn sàng ứng trực theo phương châm bốn tại chỗ.